Đối tượng Nguyễn Văn Sơn, 47 tuổi, trú tại đường Chi Lăng, phường Phú Cát, vừa bị công an tỉnh Thừa Thiên Huế bắt giữ về hành vi giết người.
Trước đó vào ngày 24 tháng 10, Nguyễn Văn Sơn rủ vợ là chị Trần Thị Vi, 44 tuổi, đến tượng đài Quán Thế Âm tại xã Thủy Bằng, thị xã Hương Thủy để cầu an, đồng thời thuyết phục vợ từ bỏ ý định vào thành phố Hồ Chí Minh làm ăn. Nên dùng chân nào để đạp và các số là
Tuy nhiên khi đến xã Thủy Bằng, Sơn lại chở chị Vi lên tham quan Lăng Gia Long và cả hai đã xảy ra mâu thuẫn.
Trên đường về nhà, đến đoạn gần bờ sông thuộc thôn Đình Môn, xã Hương Thọ, thị xã Hương Trà, cả hai tiếp tục xảy ra cãi vã.
Sơn đạp chị Vi ngã rồi dùng dao mang thủ sẵn đâm liên tiếp vào ngực, bụng chị Vi dẫn đến tử vong.